Thông tin từ Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết, 30 trên 40 du khách liên quan đến nữ bệnh nhân thứ 17 đến Hội An đang được cách ly, theo dõi ở địa phương đã có kết quả âm tính với COVID-19.
Tuy nhiên, theo quy định thì những người này vẫn đang được cách ly và tiếp tục giám sát chặt chẽ theo quy định.
Trên 40 du khách có kết quả âm tính với covid mười chín, còn lại 10 trường hợp chưa có kết quả xét nghiệm.
Hiện sức khỏe của 40 du khách nước ngoài này vẫn bình thường và đang được tiếp tục cách ly, theo dõi.
Ngành y tế tỉnh Quảng Nam khuyến cáo người dân chủ động làm theo các hướng dẫn của y tế địa phương và Bộ Y tế.
Đồng thời theo dõi qua các kênh thông tin đại chúng chính thống để tránh hoang mang dẫn đến có những hành động tổn hại đến cộng đồng.
Còn tại Quảng Ninh, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đã cách ly và lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 đối với 127 trường hợp tiếp xúc trực tiếp với 4 du khách nhiễm COVID-19 tại Hạ Long.
Trong đó có 68 ca đã cho kết quả xét nghiệm âm tính, các ca còn lại đang chờ làm xét nghiệm.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, thành phố Hạ Long đã ra quyết định phong tỏa toàn diện 4 khu vực dân cư, khách sạn.
Các tàu du lịch liên quan trực tiếp hoặc gián tiếp tới 4 du khách này, lập hồ sơ khai báo y tế, khám sức khỏe ban đầu đối với khoảng gần 300.000 cư dân của thành phố.
Trong khi đó tại Con Tum, Sở Y tế tỉnh cho biết hiện ngành chức năng đã tiến hành cách ly hai trường hợp trên địa bàn thành phố Con Tum.
Trong đó có một trường hợp tiếp xúc gần với hai ca nhiễm dương tính với COVID-19 tại Đà Nẵng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Con Tum đã lấy mẫu xét nghiệm của hai đối tượng này gửi về Viện Dịch tễ Tây Nguyên để làm xét nghiệm.
Hiện tại sức khỏe của tất cả đều ổn định, không có triệu chứng của COVID-19.
Hôm nay ngày 9 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cũng đã tổ chức cuộc họp khẩn công bố những thông tin liên quan đến hai du khách người Anh đã được xác định dương tính với COVID-19.
Ngành y tế tỉnh xác nhận hai du khách di chuyển đến 7 địa điểm trên địa bàn thành phố, thị xã Sapa.
Và xác định được 180 người có tiếp xúc, trong đó 54 người tiếp xúc gần, 51 người tiếp xúc gián tiếp và 75 người tiếp xúc vòng 3.
Tất cả 180 người đều đã được cách ly theo quy định.
Hiện tỉnh Lào Cai đang nỗ lực tập trung mọi nguồn lực để phòng chống dịch, đồng thời tiếp tục cho học sinh các cấp nghỉ học đến hết ngày 15 tháng 3.
Tối nay, tỉnh Thừa Thiên Huế đã cho di chuyển tổ chức cách ly tập trung toàn bộ 14 du khách từng lưu trú tại khách sạn có bệnh nhân thứ 30 lưu trú.
Đồng thời cách ly 23 trường hợp là người tiếp xúc gần lên điểm cách ly trường quân sự tỉnh.
Hiện tại địa phương này vẫn đang tiếp tục rà soát thông tin toàn bộ hành khách đi trên chuyến bay VN 1547 từ Hà Nội vào Huế ngày 6 tháng 3.
Và những người có tiếp xúc với người đang được cách ly và quá trình tiếp xúc của các người thuộc diện giám sát y tế để phun thuốc khử trùng và tổ chức cách ly, giám sát theo quy định.
Ngày 9 tháng 3, tỉnh Đắk Lắk xác nhận không có chuyện một người dân ở tỉnh này bị.
Cách ly do đi cùng chuyến bay với bệnh nhân mắc covid mười chín thứ 17 ở Hà Nội.
Cùng với đó, tỉnh khuyến cáo người dân cần tiếp nhận thông tin chính thống, không hoang mang trước tình hình dịch bệnh, tuân thủ nghiêm những quy định của ngành y tế.
Tính đến nay, Đắk Lắk đã tổ chức cách ly 117 trường hợp nghi nhiễm COVID-19, trong đó có 24 trường hợp cách ly tại các cơ sở y tế và 93 trường hợp cách ly tại nhà, chưa có trường hợp nào dương tính với COVID-19.